Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kon Tum cho biết đang tiếp tục điều tra điểm chứa gỗ lậu vừa được phát hiện tại mỏ khai thác cát sỏi trên sông Đắc Sơ Pi ở xã Đắc Sơ Pi, huyện Đắc Hà.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum phát hiện trong bãi chứa cát của điểm mỏ khai thác cát sỏi trên đông Đắc Sơ Pi, đoạn qua thôn 7, xã Đắc Pơ Si có gỗ lậu.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục lóng gỗ được cất giấu dưới lớp cát. Gỗ lậu được lâm tặc cất giấu ở nhiều điểm khác nhau.
Với bốn hộp gỗ đường kính khoảng 80 cm được xẻ thành hộp, lâm tặc giấu sát chân tường. Có 6 cây gỗ tròn được nhận định là trục vớt dưới sông.
Cây dài nhất gần 30 mét, ngoài ra còn có 11 lóng gỗ tròn được cất giấu ở những điểm khác.
Trong số gỗ bị phát hiện, một số đã ngâm lâu ngày dưới nước, một số khác có dấu hiệu mới khai thác từ rừng.
Riêng 11 lóng gỗ vừa khai thác, Lâm đặt để lộ thiên nhưng ở dưới khe trong bãi tập kết nên từ ngoài nhìn vào rất khó phát hiện.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy hơn 1,5 tấn tài lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 2, tổ công tác đồn biên phòng A Mú Xung phối hợp với công an xã A Mú Xung.
Đã phát hiện hai đối tượng đang có hành vi tập kết hàng hóa ra bờ suối biên giới.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và kiểm tra toàn bộ số hàng mà các đối tượng bỏ lại.
Gồm 83 bao tải màu đen, bên trong có chứa hai thùng cắt tông đựng thực phẩm là tai lợn đông lạnh, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số hàng trên có giá trị khoảng 83 triệu đồng.
Sau khi các cơ quan chức năng thẩm định và xác định tình trạng tăng vật là tai lợn.
Đang trong giai đoạn phân hủy, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và đề nghị tiêu hủy ngay.
Thưa quý vị, vay tiền ngân hàng để trang trải cuộc sống, vay tiền để làm ăn.
Thế nhưng để đủ điều kiện vay thì khách hàng phải mua một gói bảo hiểm nhân thọ trị giá hàng chục triệu đồng.
Câu chuyện tưởng như hết sức vô lý này lại diễn ra trong một thời gian dài, khiến nhiều người không khỏi bức xúc.
Và với những người dân lao động có.
Mức thu nhập thấp thì vay tiền ngân hàng đã khổ.
Giờ lại phải gồng thêm một khoản tiền bảo hiểm để đủ điều kiện vay lại càng trở nên khó khăn hơn.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong vai trò là một khách hàng có nhu cầu mua nhà trả góp.
Phóng viên đã liên hệ với ngân hàng để được hướng dẫn làm thủ tục vay.
Và câu chuyện phải mua bảo hiểm nhân thọ mới đủ điều kiện làm hồ sơ vay vốn cũng dần được hé lộ.
anh đóng trước ba mươi còn vay là bảy mươi
Còn vay là 70%.
Dạ vâng, thì anh chọn cái gói hỗ trợ lãi suất của chủ đầu tư đúng không anh? À, nhưng mà.
Anh bảo là anh có phải mua cái bảo hiểm gói vay hay là gì không nhỉ?
Thực ra là sẽ để chứng minh tài chính ấy, thì nó sẽ có cái bảo hiểm nhân thọ ấy anh. À.
Bảo hiểm nhân thọ.
Thì em sẽ cố gắng để em xem kiểm tra hồ sơ của mình ấy thì để em tư vấn thêm ấy.
Nhưng mà thường là cái gói bảo hiểm nhân thọ này anh em mua thì nó với giá tầm bao nhiêu nhỉ?
Để em xem cái mức thấp nhất cho anh nhé.
Ừ, em thì nhìn luôn cho anh em.
Xem là thấp nhất là khoảng bao nhiêu.
Nó rơi khoảng tầm 15 triệu ạ.
Nhưng mà đây là của bảo hiểm của bên công ty nào em nhỉ?
À, hiện là của bên FWD ạ, liên kết trực tiếp với Vietcombank ạ, do Vietcombank.
Bảo hiểm nhân thọ là chúng tôi là không có nhu cầu hoặc là nhiều người đã có rồi.
Mà bắt buộc phải mua thêm một khoản mà giá trị cũng không hề nhỏ đâu, khoảng 1% khoản vay.
Thì tôi thấy là cũng rất là bất hợp lý mà nhiều người nó ảnh hưởng đến quyết định mua nhà, nhưng mà bởi vì.
Rất là cần thiết.
Nên là phải cố. Như thế thì bị ảnh hưởng đến quyền lợi rất là nhiều.
Có lẽ phải có sự liên kết và móc nối giữa các ngân hàng với công ty bảo hiểm.
Thì mới có câu chuyện đi vay ngân hàng phải kèm mua bảo hiểm nhân thọ.
Mỗi khách hàng đến gửi tiền hay đến vay tiền đều được mời chào, thậm chí là ép mua bảo hiểm.
Nếu mua thì sẽ được hưởng lãi suất ưu đãi, sẽ được giải ngân nhanh.
Áp lực doanh số đã khiến cho các nhân viên ngân hàng bằng mọi hình thức có được hợp đồng bảo hiểm.
Và gánh nặng đó lại tiếp tục được đặt lên vai của.
Khách hàng. Doanh nghiệp bảo hiểm, ngân hàng phải hướng đến tối đa quyền lợi của khách hàng.
Và không ép KPI cho chính nhân viên của mình quá lớn đối với cả doanh thu bảo hiểm.
Để nhân viên có những cái hành vi sai trái, tiêu cực trong quá trình tư vấn cho khách hàng tham gia bảo hiểm là không diễn ra.
Khi mà ép cái khách hàng mua bảo hiểm nó xảy ra cái hệ lụy tương đối lớn.
Đó là thế này, bởi vì chúng ta biết rằng là cái việc.
Mà vay mượn trong nền kinh tế nó cũng chỉ là một quan hệ dân sự bình thường thôi.
Nhưng khi mà chúng ta đang thiếu vốn, và đặc biệt là những cái doanh nghiệp hay người dân mà thiếu vốn mà đến vay.
Thì là người ta đang có nhu cầu.
Và như vậy nó làm cho những người đang gặp khó khăn về tài chính lại càng khó khăn hơn.
Và muốn được vay ở ngân hàng, người ta lại phải vay một cái lượng tiền lớn hơn.
Và cái việc mà vay nợ trả nợ nó sẽ khó khăn hơn đối với những người đó.
Và rõ ràng là cái mục tiêu mà người ta đưa ra nó sẽ khó thực hiện hơn.
Mà buộc người ta phải vừa vay nợ vừa mua bảo hiểm.
Có thể thấy, việc ép mua bảo hiểm khi vay ngân hàng là điều hết sức vô lý.
Điều này cũng vô hình chung tạo nên sự meo mó trong hoạt động thương mại giữa người vay và bên cho vay.
Do đó cần phải tăng cường quản lý thị trường bảo hiểm, làm lành mạnh hóa hoạt động ngân hàng.
Để đảm bảo quyền lợi hợp lý, chính đáng của tất cả các bên là vấn đề cần được quan tâm xử lý.
Và hành vi ép khách mua bảo hiểm không những là bất hợp pháp.
Mà còn làm cho bản chất nhân văn của bảo hiểm bị meo mó.
Những hành vi này cần phải xử lý nghiêm minh.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bé trai 17 tháng tuổi tử vong.
Được xác định là do bị cô trông trẻ hành hung dẫn đến chấn thương sọ não.
Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng bạo hành trẻ em.
Cùng với đó đang tiến hành các thủ tục cần thiết để truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Nơi xảy ra vụ việc là một căn nhà.
Một tầng ẩm mốc, đồ chơi, chăn màn vứt bừa bộn trên nền nhà, khu bếp chật chội, mất vệ sinh.
Đại diện Ủy ban Nhân dân xã Vạn Điểm thừa nhận thiếu sót trong công tác quản lý địa bàn.
Đồng thời cho biết đây là cơ sở trông giữ trẻ tự phát.
Hồi tháng 11 năm 2022, xã đã lập biên bản đề nghị cơ sở dừng hoạt động.
Tại cơ quan công an, sau nhiều giờ thu thập tài liệu, chứng cứ và đấu tranh.
Hai đối tượng Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành đã khai nhận nhiều lần đánh đập.
Bạo hành các cháu bé bị thương tích nặng dẫn tới tử vong.
Lý do được các đối tượng đưa ra là để rèn cháu vào quy củ của lớp vì cháu là học sinh mới.
Liên quan tới vụ sát hại chị Trần Thị Thanh Huyền, 48 tuổi.
Quê ở thành phố Đà Nẵng, tạm trú tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã huy động phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh vào cuộc.
Để truy tìm vật chứng gây ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng nói trên.
Sau khi dùng dao nhọn sát hại chị Huyền vào trưa ngày 1 tháng 3.
Nguyễn Văn Nghĩa, 30 tuổi, trú ở tỉnh Cà Mau đã ném con dao gây án xuống hồ nước.
Nằm trong khuôn viên của làng Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương để phi tang.
Mặc dù hồ khá lớn, mực nước lại sâu lên tới hơn 30 mét.
Phạm vi tìm kiếm rộng, nhưng với ý chí kiên trì, bền bỉ, quyết tâm cao.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ lặn mò tìm kiếm, các chiến sĩ phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đã vớt được con dao nhọn dưới đáy hồ là vật chứng đối tượng Nghĩa dùng để gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra.
Xác minh nhằm thu hồi hết những vật chứng của vụ án và mở rộng.
Làm rõ những vụ việc khác có liên quan đến Nghĩa.
Để củng cố hồ sơ, đưa đối tượng ra trừng trị nghiêm minh trước pháp luật.
Hai đối tượng Đinh Thanh Trực và Thiều Văn Lai vừa bị công an huyện An Phú.
Tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra xác minh làm rõ hành vi vận chuyển trái phép.
Khoảng 18,6 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam.
Trước đó khi bị phát hiện.
Và truy đuổi, các đối tượng đã ném bỏ hai túi bên trong có 17 gói màu vàng và màu xanh.
Rồi tiếp tục bỏ chạy.
Số hàng hóa trên đã bị thu giữ.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, hai đối tượng Trực và Lai bị phát hiện và được mời về trụ sở làm việc.
Bước đầu Trực khai nhận hai túi sách ném xuống đường bị công an thu giữ là ma túy.
Do nhóm của Trực vận chuyển từ Campuchia về Việt Nam.
Qua giám định sơ bộ, 17 gói màu vàng và màu xanh trong hai giỏ xách trên là ma túy.
Có tổng trọng lượng khoảng 18,6 kg.
Do làm ăn thua lỗ và để có tiền trả nợ tiêu xài cá nhân.
Đối tượng Vương Trung Tá đã thuê nhiều xe ô tô có giá trị hàng tỷ đồng.
Rồi mang đi cầm cố thế chấp.
Và hiện nay đối tượng Tá đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tiến hành bắt giữ.
Cùng với 9 xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, đối tượng Vương Trung Tá, 35 tuổi, là người kinh doanh xe chạy dịch vụ.
Và cho thuê xe ô tô tự lái nhưng không có xe.
Nên Tá đã ký hợp đồng thuê 5 chiếc xe của ba người khác.
Tuy nhiên, quá trình kinh doanh thua lỗ, nợ tiền, không có khả năng tự trả nợ.
Nên Tá đã mang các xe ô tô đã thuê đi cầm đồ.
Và thế chấp vay được 675 triệu đồng trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn như trên, Tá tiếp tục thuê 5 chiếc xe khác mang đi cầm cố.
Và thế chấp được 585 triệu đồng.
Vào cuối tháng 2 năm 2023, các nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tá đến cơ quan công an.
Đem vàng giả đi cầm cố.
Nhưng bị chủ cửa hàng phát hiện, Lê Thị Ngọc Huyền, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, khoảng 9 h 30 phút ngày 18 tháng 2.
Lê Thị Ngọc Huyền điều khiển xe máy vào tiệm vàng Ngọc Dũng.
Để cầm cố hai sợi dây kim loại màu vàng với giá 48 triệu đồng.
Trong lúc đếm tiền để giao cho Huyền thì bà Đoàn Thị Hiền, chủ tiệm vàng thấy nghi vấn.
Nên đem hai sợi dây trên đưa cho chồng kiểm tra.
Qua kiểm tra, phát hiện hai sợi dây trên là vàng giả.
Tại cơ quan công an, Huyền khai nhận hai sợi dây được một người đàn ông mới quen đưa đi cầm giúp.
Nếu thành công thì sẽ được trả công là 5 triệu đồng.
Làm ngơ trước những người đang trong tình trạng nguy kịch.
Không những là việc làm thiếu trách nhiệm, trái đạo đức.
Mà còn là hành vi bị pháp luật xử lý.
Mới đây, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Mai Văn Khởi, sinh năm 1983, chú huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra làm rõ về hành vi không cứu giúp người đang ở trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Mai Văn Khởi là tài xế xe đầu kéo.
Tối ngày 2 tháng 2, Khởi điều khiển phương tiện chở hàng trên cao tốc Trung Lương, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi qua địa phận Tiền Giang, xe bị hỏng ống dẫn hơi phanh.
Nên Khởi điều khiển xe chậm lại.
Lúc này một xe khách va chạm vào xe của Khởi từ phía sau.
Khởi dừng xe kiểm tra, phát hiện trên xe khách có nhiều người trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng Khởi không cứu giúp mà điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Thời điểm xảy ra tai nạn, có 13 người trên xe ô tô khách.
Tài xế tử vong tại chỗ và ba hành khách tử vong sau đó.